Lần đầu tiên, một bệnh viện tư nhân đã trở thành một bệnh viện vệ tinh của Bệnh viện Ca Trung ương.
Và điều này đồng nghĩa với việc người dân sẽ có thêm cơ hội được thụ hưởng những kỹ thuật hiện đại.
Được chăm sóc và điều trị tương đương với bệnh viện ca ngay tại địa phương mà không phải đi lên tuyến trên.
Thông tin Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương trở thành bệnh viện vệ tinh của Bệnh viện K Trung ương.
Cũng như tham gia vào đề án 1816 của Bệnh viện Bạch Mai đã nhanh chóng đến với người dân địa phương.
Và các vùng lân cận, nằm giáp ranh giữa ba tỉnh Phú Thọ, Tuyên Quang, Yên Bái.
Điều này đã khiến số lượng bệnh nhân đến đăng ký khám tầm soát bệnh tật và điều trị tại đây mỗi ngày một tăng.
Tôi được biết là Bệnh viện Hùng Vương cũng là vệ tinh của Bệnh viện K và Bệnh viện Bạch Mai.
Nên là tôi cũng tin tưởng là bệnh viện có nhiều bác sĩ có chuyên môn và cũng tin tưởng.
Thứ nhất nữa là như thế.
Thứ hai là cũng.
Về điều kiện thì cũng gần nhà thì tôi đi lại nó đỡ khó khăn và đỡ vất vả cho tôi.
Chúng tôi sẽ gắn bó ở đây, chữa bệnh ở đây, không phải đi đâu nữa, không phải đi về Hà Nội nữa.
Thế là một là nó cũng gần, hai nữa là cái đi lại chúng tôi nó đỡ vất vả.
Thì chúng tôi mong là được như thế để chúng tôi lấy chỗ này làm cái chỗ coi như là gửi sức khỏe bản thân chúng tôi vào chỗ này.
Cái lợi lớn nhất chính là cho người dân.
Ở khu vực miền núi, vùng sâu, vùng xa và đặc biệt ở vùng giáp ranh của ba tỉnh mà thường chúng ta thấy là có những cái khó khăn trong công tác khám bệnh chữa bệnh.
Đặc biệt là đối với cái bệnh ung thư đang có chiều hướng gia tăng hiện nay.
Với việc triển khai mô hình vệ tinh tại đây, các kỹ thuật điều trị ung thư như hóa trị, điều trị đích, các kỹ thuật mới liên quan đến hô hấp, tim mạch, cơ xương khớp, lọc máu sẽ được Bệnh viện K, Bệnh viện Bạch Mai chuyển giao.
Và thực hiện ngay tại Bệnh viện Hùng Vương.
Bên cạnh đó, hàng tuần các bác sĩ của Bệnh viện K và Bệnh viện Bạch Mai cũng sẽ đến Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương để khám và điều trị cho bệnh nhân và hướng dẫn đào tạo tại chỗ cho các y bác sĩ và nhân viên y tế.
Tiếp tục trong thời gian tới, chúng tôi sẽ tiếp tục triển khai một số kỹ thuật mới trong dự án, trong đề án bệnh viện vệ tinh này.
Đó là một số kỹ thuật để chẩn đoán sớm ung thư, trong đó có sàng lọc ung thư, phát hiện sớm ung thư, tầm soát ung thư cho bà con trong vùng.
Việc tiếp nhận các kỹ thuật mới được chuyển giao cũng như có được sự hỗ trợ chuyên môn trực tiếp từ các bệnh viện tuyến trung ương giúp bệnh viện nâng cao năng lực hoạt động.
Qua đó giúp người dân, đặc biệt là những bệnh nhân mắc ung thư, có cơ hội điều trị gần nhà, đỡ vất vả và tốn kém, đồng thời góp phần giảm tải cho các bệnh viện tuyến trên.